Một tòa án ở bang Pennsylvania đã đưa ra phán quyết cho phép bang này có thể không kiểm các phiếu bầu.
Không được cử tri xác nhận danh tính trước ngày 9 tháng 11. Phán quyết này có lợi cho đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Luật pháp bang Pennsylvania quy định cử tri có thời hạn 6 ngày sau ngày bầu cử mùng 3 tháng 11.
Tức là ngày 9 tháng 11, để hoàn thành các thủ tục liên quan đến cung cấp xác nhận danh tính.
Thời hạn chót là đến ngày 12 tháng 11. Trong khi đó, các quan chức phụ trách an ninh bầu cử Mỹ khẳng định.
Cuộc bầu cử ngày 3 tháng 11 là cuộc bầu cử an toàn nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Không có bằng chứng cho thấy hệ thống bỏ phiếu đã xóa bỏ, làm mất hay thay đổi phiếu bầu.
Hay là bị xâm phạm theo bất kỳ hình thức nào.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cam kết sẽ đóng góp 10 triệu đô la Mỹ để giúp cung cấp vaccine phòng COVID-19.
Cho các quốc gia đang phát triển thông qua cơ chế COVAX.
Tại hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc trực tuyến, Tổng thống Moon Jae-in cũng cam kết tăng cường hợp tác.
Với các nước trong lĩnh vực y tế cộng đồng và cung cấp thiết bị phòng chống dịch.
Ông cũng đánh giá cao hoạt động thương mại Mekong Hàn Quốc ở mức như năm ngoái.
Bất chấp sự gián đoạn trong việc vận chuyển và đi lại trên toàn cầu do đại dịch COVID-19.
Trước mắt thì Hàn Quốc sẽ tiếp tục tăng ngân quỹ hợp tác Hàn Quốc Mekong cũng như hỗ trợ phát triển cho các nước. First Draft, một tổ